Sáng nay, 30 tháng 11, Quân ủy Trung ương đã tổ chức hội nghị phiên cuối năm 2019.
Để xây dựng nghị quyết lãnh đạo thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng.
Và công tác xây dựng Đảng bộ quân đội năm hai nghìn hai mươi.
Đến dự hội nghị có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Bí thư Quân ủy Trung ương.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Và Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Phát biểu tại hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Bí thư Quân ủy Trung ương khẳng định.
Năm 2016 là năm đầu tiên triển khai nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Và nghị quyết Đại hội Đảng bộ Quân đội lần thứ 10.
Mặc dù tình hình còn nhiều khó khăn, phức tạp.
Song Quân ủy Trung ương đã tập trung lãnh đạo chỉ đạo hoàn thành tốt.
Toàn diện các nhiệm vụ được giao.
Quân ủy Trung ương đã tham mưu với Đảng, Nhà nước thực hiện tốt nhiệm vụ quân sự quốc phòng.
Chủ động nắm tình hình, dự báo tình hình, phối hợp xử lý kịp thời các tình huống.
Để không bị động, bất ngờ, hoạt động đối ngoại quốc phòng được tăng cường và đạt hiệu quả thiết thực.
Quân đội tiếp tục phát huy tốt vai trò nòng cốt trong bảo vệ vững chắc độc lập.
Chủ quyền thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc, xây dựng nền quốc phòng toàn dân.
Phòng chống thiên tai, cứu hộ cứu nạn và khắc phục hậu quả chiến tranh.
Chất lượng tổng hợp và khả năng sẵn sàng chiến đấu được nâng lên.
Toàn quân luôn vững vàng, kiên định, tuyệt đối tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng.
Sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Năm 2017, tình hình thế giới, khu vực tiếp tục có những diễn biến phức tạp, khó lường.
Bên cạnh những thuận lợi là cơ bản thì vẫn còn nhiều khó khăn thách thức.
Vì vậy, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đề ra 5 nội dung cơ bản cần tập trung lãnh đạo chỉ đạo.
Đó là nâng cao chất lượng nắm tình hình, kịp thời tham mưu với Đảng.
Nhà nước về nhiệm vụ quân sự quốc phòng, xử lý thắng lợi các tình huống góp phần bảo vệ vững chắc.
Độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Bảo vệ Đảng, Nhà nước, nhân dân và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Phát huy tốt vai trò nòng cốt trong xây dựng nền quốc phòng toàn dân.
Thế trận quốc phòng toàn dân gắn với thế trận an ninh nhân dân vững chắc.
Tiếp tục lãnh đạo chỉ đạo hội nhập quốc tế, nâng cao hiệu quả công tác đối ngoại quốc phòng.
Xây dựng lòng tin chiến lược, góp phần nâng cao vị thế quân đội và thực hiện tốt đường lối đối ngoại của Đảng.
Nhà nước, nâng cao chất lượng tổng hợp, sức mạnh và khả năng sẵn sàng chiến đấu của quân đội.
Lãnh đạo toàn quân thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ được giao.